Sau gần 2 tháng giãn cách xã hội, tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt, nhiều ngày không có ca mắc tại cộng đồng.
Hôm nay, người dân thủ đô đã được trở lại với hoạt động thể dục thể thao ngoài trời.
Trong ánh nắng nhẹ của mùa thu Hà Nội, niềm vui rạng rỡ trên khuôn mặt mỗi người, khung cảnh thanh bình đã trở lại.
Sáng sớm tại đường Thanh Niên, ven Hồ Tây, từng đoàn người đạp xe tập thể dục ngoài trời.
Đông nhưng giữ đúng khoảng cách theo quy định.
Một không khí vui vẻ và rộn ràng lại đến với người dân thủ đô sau bao ngày trầm lắng.
Sự lắng lại của mỗi người trong thời gian qua đã có một kết quả hết sức tốt đẹp, giúp cho Hà Nội đẩy lùi được dịch bệnh. Tôi cảm thấy là rất là vui khi mà nhà nước cho mở rộng và lại cho đi tập thể dục.
Nó không bị bùng phát, tốt lắm. Nói chung là bọn tôi thì cũng gọi là mấy tháng này thì cũng bức bối.
Thực ra là không được đi ra ngoài để luyện tập thể dục thể thao thì cũng bức bối, nhưng mà thôi.
Vì phải chấp hành cái chỉ thị của chính phủ với của thành phố, bọn tôi chấp hành thôi.
Và hôm nay thì là ngày đầu tiên được nới lỏng cái chuyện tập thể dục buổi sáng.
Anh em là cũng vẫn thực hiện nghiêm chỉnh chỉ thị của thành phố.
Vẫn đảm bảo là đông, không tụ tập đông người.
Là một, giữ khoảng cách trên 2 mét và vẫn đảm bảo đeo khẩu trang.
Thứ đàng hoàng chứ không có gì vi phạm.
Và mong rằng ấy là mọi người đều có ý thức cả thì cái việc chống dịch của chúng ta nó sẽ thành công.
Hầu hết mọi người đều chấp hành nghiêm chỉnh việc giữ khoảng cách và đeo khẩu trang khi tập thể dục ngoài trời.
Các hoạt động thể thao trên tuyến đường này đã trở thành quen thuộc với mỗi người dân thủ đô.
Từ người già, thanh niên, trẻ nhỏ đều toát lên nét vui vẻ, phấn khởi.
Niềm vui này không chỉ là được ra ngoài chơi thể thao.
Mà còn là sự yên tâm trong cuộc sống vì dịch bệnh đã được kiểm soát tốt. Trên thành phố cho mở lại cái hoạt động ngoài trời, thể dục thể thao mà vẫn đảm bảo được phòng chống dịch, như vậy là rất tốt và chắc là sẽ là giúp nhân dân khôi phục lại sức khỏe sau những ngày dài ở trong nhà do giãn cách.
Nhưng bên cạnh những người dân có ý thức cao trong việc phòng chống dịch.
Cũng còn không ít người vẫn chủ quan không chấp hành.
Như một số hoạt động tại vườn hoa Lý Tự.
Nhiều người chơi cầu lông ở đây không đeo khẩu trang.
Một số người bán trà đá chui vẫn hoạt động.
Đây là những nguy cơ tiềm ẩn rủi ro rất lớn.
Để có được ngày hôm nay yên bình như thế này là sự hy sinh vất vả của biết bao người dân thủ đô.
Cũng như các ngành chức năng và chính quyền đã vào cuộc đồng bộ, khống chế đẩy lùi dịch bệnh.
Thế nên cá nhân bất kỳ ai cũng phải có trách nhiệm.
Chung tay cùng giữ vững thủ đô luôn an toàn và bình yên.